Vào lúc 4 giờ sáng nay ngày 1 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,0 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên khu vực phía Bắc đảo Hải Nam.
Cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 370 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km một giờ.
Giật cấp 12, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Vào khoảng chiều ngày hôm nay, bão sẽ đi vào khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên vùng biển phía Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Cách bờ biển Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 120 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km một giờ.
giật cấp mười hai.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía bắc vĩ tuyến 18,0 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 114,0 độ kinh đông.
Từ sáng ngày hôm nay, mùng 1 tháng 8, ở Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn.
Có gió mạnh dần lên cấp 6.
Từ chiều và đêm nay tăng lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Trên đất liền thì các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Từ trưa ngày hai tháng 8 có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Từ chiều ngày 2 tháng 8 có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 7, cấp 8, giật cấp 11.
Dự báo mưa lớn.
Từ ngày hôm nay ở phía Đông Bắc Bộ có mưa rông.
Kèm khả năng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Từ đêm nay đến ngày bốn tháng 8.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và có mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm một đợt.
Riêng các tỉnh từ Quảng Ninh, Hải Phòng, Lạng Sơn.
Sẽ có từ 200 đến 400 mm một đợt.
Ở các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa từ 50 đến 150 mm một đợt.
Tại khu vực thành phố Hà Nội có mưa từ ngày hai tháng 8.
Có mưa vừa mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Cảnh báo lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt.
Trên các sông suối khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 5 mét.
Mực nước đỉnh lũ trên sông Thao có khả năng đạt báo động 2.
Thượng lưu sông Lô đạt mức báo động 1, báo động 2.
Thượng lưu sông Thái Bình đạt mức báo động 1.
Các sông chính ở Thanh Hóa, Nghệ An sẽ dưới báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập lụt ở vùng trũng các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Trong đó đặc biệt là các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Cạn, Cao Bằng, Hà Giang, Yên Bái.
Lào Cai, Hòa Bình, Sơn La, Lai Châu, Thanh Hóa và Nghệ An.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão sẽ ở cấp.